Nhiều năm qua, hàng trăm hộ dân sống giữa thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai không được cấp điện nước mà phải mua điện với giá lên đến 7.000 đồng một kW và sử dụng nước giếng khoan gần sân bay Biên Hòa, khu vực được đánh giá bị nhiễm chất dioxin nặng nhất nước ta.
Vậy tại sao lại xảy ra tình trạng này? Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Chị Hoàng Thị Xoan mua đất và xây dựng nhà tại đây đã nhiều năm nay. Tuy nhiên, gia đình chị lại không được cấp điện trực tiếp của điện lực mà phải kéo nhờ từ một hộ khác cách xa nhà hơn 2 km, với giá điện phải trả hàng tháng lên đến 7.000 đồng một kW, trong khi đó nguồn nước chủ yếu được sử dụng từ giếng khoan.

Như vậy, trong thời gian tới, hơn 100 hộ dân sẽ được cấp điện, cấp nước ở khu vực này. Những hộ dân còn lại vẫn còn vướng về quy định xây dựng và liên quan đến xác lập chức năng diện tích đất quốc phòng của chính quyền địa phương. Đây cũng là bài học chung cho chính quyền cơ sở và các ngành liên quan trong việc quản lý diện tích đất quốc phòng khi bàn giao về cho địa phương.